Đầu tư Phát triển nhà Đà Nẵng, Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán và Nguyễn Văn Nam, cựu trưởng phòng dự án vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử. Theo cáo trạng, từ ngày 30 tháng 4 năm 2009 cho đến ngày 30 tháng 3 năm 2010, để thực hiện việc cổ phần hóa, Công ty Đầu tư Phát triển nhà Đà Nẵng đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại tại 3 dự án không đúng với số lượng, chất lượng tài sản theo đúng quy định, gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù, Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù cùng với tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Đột nhập vào công ty qua cửa sổ, trộm cắp hơn 1 tỷ đồng và 21.100 đô la Mỹ, Nguyễn Đăng Khoa vừa bị công an tỉnh Long An bắt giữ.
Vào sáng ngày 2 tháng 1, Công an xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa nhận được tin báo tại một công ty bị kẻ gian đột nhập lấy trộm khoảng hơn 1 tỷ đồng và 21.100 đô la Mỹ.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng nghi vấn tên là Nguyễn Đăng Khoa, là lái xe hợp đồng của công ty nên mời làm việc.
Đối tượng Khoa khai nhận đã đột nhập vào công ty.
Qua cửa sổ trộm cắp số tài sản nói trên.
Lê Xuân Đào, cộng tác viên báo Giao thông, bút danh Xuân Đào vừa bị đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đào cùng với một nhóm đối tượng chuyên đi tìm những công trình nhà xe, cơ sở kinh doanh hoạt động sai quy định của pháp luật.
Sau đó tiếp cận chủ cơ sở công trình, đe dọa tạo áp lực buộc đưa tiền, nếu không sẽ đăng báo.
Sau một thời gian thu thập thông tin, vào ngày.
Năm tháng 1, đội trọng án phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ Đào cùng tang vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi ai là đồng phạm hoặc bị hại của Đào.
Cần đến cơ quan công an trình báo, cung cấp thông tin, phục vụ làm rõ vụ án.
Với hành vi cho vay lãi nặng, Ngô Quốc Thắng vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam tạm giữ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện Ngô Quốc Thắng đang giao dịch số tiền 25 triệu đồng.
Từ việc cầm cố tài sản của một người dân.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ từ ngày 26 tháng 10 năm 2023 đến ngày 2 tháng 1 năm 2024.
Đối tượng Ngô Quốc Thắng đã nhiều lần cho một số người dân vay tiền dưới hình thức là cầm cố tài sản.
Với số tiền thu lợi bất chính là hơn 30 triệu đồng.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc, tạm giữ 15 đối tượng có liên quan.
Vào chiều ngày 5 tháng 1, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê tại xã Đồng Phú.
Đã phát hiện bắt giữ.
Đối tượng đang tụ tập đánh bạc với hình thức là đá gà qua mạng.
Tăng vật tạm giữ gồm 6 điện thoại di động cùng với số tiền hơn 20 triệu đồng.
Trước đó vào trưa ngày 4 tháng 1, lực lượng công an bắt giữ 7 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Thu giữ gần 7 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.